Cây đàn đáy cũng có những thăng trầm nhất định.
Gắn với nó là những huyền tích, những câu chuyện của những nghệ sĩ, nghệ nhân tài năng.
Ngày ngày cùng nhau giữ tiếng tơ, cung đàn truyền thống.
Cây đàn đáy trong lòng, gảy một điệu cổ nhạc. Tiếng đàn của nghệ sĩ nhân dân Xuân.

Người ta không còn biết đến tiếng tơ của cây đàn cổ truyền.
Chỉ mãi sau này, khi nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch phục hồi, tiếng tơ mới lại ngân lên.
Cụ Nguyễn Du cũng cứ mường tượng ra cái tiếng đục ấy.
Thì có lẽ là gì? Tại sao cái tiếng đục ấy nó lại ở trong cái cây đàn đáy?
Và ngày xưa nó cũng có ở một số những cái nhạc cụ như ví dụ như cái đàn hồ.
Cái nào hồ trầm người ta cũng lấy dây tơ người ta kéo cả.
Thì đấy là cái tiếng nó đục.
Đấy cũng là một cái mà.
Để so sánh là gì, mình đang đi đúng cái con đường của mình.
Tôi mừng lắm.
Vì đi đâu bây giờ diễn là tôi chỉ mang cái đàn dây tơ ấy thôi.
Và tôi cũng động viên một số người là gì?
Nếu có đàn, nếu đang đánh đàn thì hãy đến tôi lắp thử cho mà chơi thôi.
Tôi không lấy tiền đâu.
Chứ còn sau này mà cảm thấy thích thì chỉ lúc đó thì ta tính toán sau.
Lắp thử để xem biết thế nào là giá trị của cái tiếng tơ.
Cũng là bảo vệ phát huy văn hóa truyền thống.
Mà ở đây là.
Dân ca, ca hát dân gian. Nhưng mà xem ra không phải ở đâu cũng làm được cái nhiệm vụ nêu thành khẩu hiệu như vậy.
Tôi thấy những âm thanh của đàn đáy nó chơi lên.
Người ta nghệ sĩ người ta gảy lên thì nghe nó buồn buồn đấy.
Rất là sang trọng.
Không phải là những cái đàn khác.
Bởi vì nó có đặc thù của nó là độc đáo của nó là chỉ có riêng phục vụ cho cái nghệ thuật hát ca trù thôi.
Không sang được những bộ môn khác.
Nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch là một tên tuổi lớn của nghệ thuật sẩm và ca trù.
Là một trong những nhạc công hàng đầu về cây đàn gảy của ca nhạc dân tộc.
Bao gồm đàn đáy, đàn nguyệt và đàn tam.
Không chỉ là truyền nhân của kép đàn tài danh Đinh Khắc Ban.
Là học trò chân truyền của đào nương Phó Thị Kim Đức.
Ông còn dày công khôi phục âm thanh nguyên bản cho cây đàn dân tộc sau hơn nửa thế kỷ bị lãng quên.
Người xưa chơi đàn bằng dây tơ.
Đến thời Pháp thuộc, dây tơ không còn nữa, bị thay bằng dây ni lông.
Thuở sinh thời, nghệ nhân Đinh Khắc Ban mãi hoài nhớ về tiếng tơ năm xưa nhưng cũng đành lực bất tòng tâm.
Cậu học trò Xuân Hoạch dù chỉ được biết tiếng tơ qua những lời kể của thầy đã nuôi ý định tìm lại cho kỳ được.
Lúc đó là gì?
Chỉ đi học đàn để lấy những cái gân ngón và cái màu sắc của ca trù thôi.
Để về phục vụ cho cái công việc của nhà hát.
Thì được người thầy rất là tận tâm.
Thì ông cũng mang hết cái khả năng của mình.
Để cố truyền tải cho tôi để tôi học.
Tôi học bằng cái đàn đáy nhưng mà lúc đó là không có cái dây tơ.
Đánh bằng dây gọi là dây cước thôi, dây ni lông.
Thì ngồi thỉnh thoảng cứ học xong rồi ngồi tâm sự, ông bảo.
Bây giờ chả có.
Nữa thì phải dùng thôi chứ còn ngày xưa.
Dùng dây tơ nó hay lắm.
Thế tôi mới hỏi là thế dây tơ thì mua ở đâu hay là thế nào? Bảo ngày xưa cái thời trước ấy.
Là cái làng Vạn Phúc là có một cái.
Nhóm nghệ nhân chuyên.
Xe di tơ.
Kép đàn đáy.
Thực hiện dùng.
Thế rồi dần dần thì.
Cái bộ môn này nó cũng bị chìm đi.
Thế nên là cái nguồn dây tơ nó không còn nữa.
Thì ông bảo là gì?
Tiếng tơ ngày xưa nó ấm.
Nó trầm, nó đủ tiếng, nó hay lắm.
Mà nó bén tay để đánh nó thích.
Thế bây giờ thì tất nhiên cũng được nhưng mà nó không thích bằng.
Cảm xúc khi mà đến được nghe các nghệ sĩ biểu diễn trực tiếp nó rất là khác so với.
Chỉ xem thông qua một cái màn hình nhỏ.
Thì đấy là một trải nghiệm rất là tuyệt vời đối với em và em.
Rất mong muốn là có thể.
Tham dự đến những cái chương trình như này thường xuyên hơn và những chương trình này có thể.
Để cho nhiều các bạn trẻ hơn nữa biết đến chương trình để bảo tồn những giá trị truyền thống của Việt Nam ạ.
Nói ra thì đơn giản.
Nhưng chính nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch.
Đã phải mầy mò hết lần này đến lần khác.
Mới có thể làm được một dây đàn có âm thanh chuẩn.
Có khi nhìn sợi dây đàn hoàn chỉnh.
Nhưng mấy ai biết được rằng.
Trong đó là hàng trăm sợi tơ bé xíu.
Được bàn tay của nghệ nhân bện lại.
Đến năm 2000.
Công cuộc hồi sinh tiếng tơ.
Đã chiếm trọn 8 năm của nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch.
Ngần ấy thời gian là quá ngắn.
Chứ không phải quá dài.
Nếu tính đến nguyện ước.
Dùng cả đời.
Để hồi sinh tiếng tơ.
Lại các cụ cũ.
Các cụ bảo là ngày xưa thì người ta cũng xe thủ công thôi.
Thế nhưng mà nó rất là.
Hai cái sợi, những cái sợi tơ ấy.
Nó quấn lại với nhau nó rất chắc.
Sau khi mà thử xong lúc đầu thì nó hay đứt lắm.
Có cách nào?
Mà xe dày thì rồi đến lúc nó cũng đứt.
Xe mỏng thì nó càng đứt nhanh hơn.
Thế rồi thì hỏi thêm cho một.
Tức là gì, người ta bảo phải có một số những cái phụ gia.
Phụ gia gọi là.
Dân gian thôi.
Để cho nó.
Giữ được cái.
Cái độ quánh của dây và cái độ bền của nó.
Và sau khi thử nghiệm xong thì.
Có thu thanh thử.
Thu thanh thử để kiểm nghiệm nó.
Thế tôi hỏi là thế cảm nhận nó thế nào?
Bảo đây đúng là cái tiếng nó rất đục.
Nó không vang như là cái dây ni lông.
Và thế thì hoàn thành rồi.
Thế thì là yên tâm rồi, cứ thế mà xe Jupiter mà đánh thôi.
Trước khi đi xa.
Nghệ nhân Đinh Khắc Ban muốn trao lại cây đàn cho người đủ tâm.
Đủ tài nối nghiệp mình.
Và người được tin tưởng gửi gắm.
Là nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch.
Mỗi phần của cây đàn.
Lại làm bằng những loại gỗ khác nhau.
Như gỗ chắc.
Những miếng gỗ đã mua từ lâu.
Phải phơi nắng.
Mưa hàng tháng trời sau mới được dùng đóng đàn.
Trước khi làm đàn.
Người ta còn làm lễ dựng đàn.
Cây đàn vẫn được ví như linh hồn của người chơi đàn.
Và mang đủ những tiếng hỉ nộ ái ố của trần gian.
Cây đàn đáy ấy.
Đã sống với hai đời kép đàn.
Ngót nghét gần một thế kỷ.
Nếu muốn biết nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch đã cực nhọc, vất vả cỡ nào để tìm lại tiếng tơ, trả lại dáng vẻ nguyên bản cho cây đàn dân tộc.
Chỉ cần nhìn vào hai bàn tay của ông.
Xuân Hoạch không có những ngón tay thon mảnh.
Như người ta vẫn hình dung.
Về đôi tay của các nghệ sĩ chơi đàn.
Bàn tay ông gân guốc.
Còn ngón út.
Ngón tay phải dùng sức nhiều nhất khi chơi đàn thì lồi lõm.
Chỉ những nghệ nhân vừa tài hoa.
Vừa say đàn.
Yêu đàn như con.
Mới có ngón út như vậy.
Chính vì nhìn vào đôi bàn tay gồ ghề ấy.
Mà nghệ nhân đàn đáy Đinh Khắc Ban.
Mới quyết định truyền thụ mọi lòng bản.
Cho Xuân Hoạch.
Đồng thời xem ông là truyền nhân duy nhất.
Cái đàn này thì nó cái khó.
Làm nó khó.
Không như làm các cái.
Đàn với cái nhị kéo kia thì mình làm nó chèo với quan họ với cả hát văn thì nó lại dễ.
Làm cái này thì học thì nó khí.
Có khi là.
Dăm người học có khi chỉ.
Lọt lại được một người nào nữa thôi.
Vì cái này.
Là tất nhiên là mình.
Coi cũng trải qua nó.
Biết con là tí teo rồi thì mới học thì mới vào được.
Chưa biết cái gì thì học lâu lắm.
Tôi chỉ trăn trở là này này.
Không hiểu rồi thì sau này những cái người kép đàn.
Họ có đến trao đổi với mình để giữ lại cái.
Cái phong cách của Dây Tơn này không?
Để cái bản sắc của mình nó càng tôn lên.
Người Nhật người ta vẫn dùng dây tơ.
Cho một số cây đàn.
Ví dụ cái đàn cô tô, tức là cái giống cái đàn thập lục của mình.
Và hai là.
Cái samisen tức là những cái đàn tam.
Thì người ta toàn bộ người ta dùng dây tơ hết.
Người Hàn Quốc thì người ta dùng cho cái Kangagum nó cũng là như.
Là cái đàn thập lục.
Toàn dây tơ hết cả.
Một số dây đàn của họ cũng là dây tơ cả.
Lý do gì họ bảo tồn, họ giữ như thế?
Mà ta lại để mất đi.
Tôi hiện nay là gì? Tôi đã lắp đàn đáy này.
Tôi lắp cho đàn nguyệt này.
Tôi lắp cho Hồ này, cho Nhị này.
Để tôi kiểm nghiệm xem.
Thế nào là tiếng thơ?
Và các cụ ngày xưa.
Đấy, các cụ vẫn chơi thế mà.
Mang lại là gì?
Chúng ta.
Nói đúng cái văn bản của gốc Việt.
Của người Việt.
Cả trong âm nhạc lẫn cả trong tiếng đàn.
Và cả trong thơ ca.
Ta trọn vẹn ta giữ được nó.
Thế bây giờ giả lại đúng tiếng của nó thôi.
Giả lại cái bản ngã của mình.
Một là nhiều năm.
Hai là làm nhiều việc.
Tức là sưu tầm nhé.
Nghiên cứu nhé.
Khá nhiều hoạt động.
Liên quan đến ca trù đấy.
Cho nên tôi nghĩ rằng.
Đấy là một trong những người mà.
Có thể nói là đáng ghi công trong việc đóng góp cho cái sự bảo tồn, phát triển.
Những người làm nghệ thuật.
Và gắn bó với âm nhạc.
Như nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch.
Dường như đều rất kiệm lời.
Có lẽ bao tâm sự.
Họ đều gửi gắm qua tiếng đàn.
Qua cây đàn.
Chẳng dám nhận mình là người.
Có công giữ gìn vốn âm nhạc cổ truyền.
Họ chỉ nghĩ đơn giản.
Mình đang làm công việc.
Của người lưu giữ tiếng tơ.
Cung đàn truyền thống.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Âm thanh từ tre, từ trúc.
Và tiếng tơ một thuở.
Kết hợp với lối hát.
Không qua hệ thống âm thanh điện tử.
Đã làm nên thương hiệu rất đặc trưng.
Của âm nhạc cổ truyền dân tộc Việt Nam.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Chuyện đời thường ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.